Nhân chuyến công tác tại thành phố Hồ Chí Minh, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đã tới dâng hương tưởng nhớ các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Chính phủ qua các thời kỳ.
Thủ tướng và Phó Thủ tướng thường trực đã tới dâng hương tưởng nhớ Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh.
Một trong những người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, một nhà lãnh đạo dám nghĩ, dám làm.
Dám chịu trách nhiệm trước Đảng, trước dân, đã có những đóng góp to lớn và quan trọng trong công cuộc đổi mới đất nước.
Thủ tướng và Phó Thủ tướng thường trực cũng đã tới dâng hương tưởng nhớ luật sư Nguyễn Hữu Thọ.
Quyền Chủ tịch nước từ tháng 4 năm 1980, sau đó đến tháng 7 năm 1981, luật sư là Chủ tịch Quốc hội.
Đồng thời là Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Trước đó, Thủ tướng và Phó Thủ tướng Thường trực đã tới dâng hương tưởng nhớ công lao của nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Võ Chí Công.
Thủ tướng xúc động ôn lại những đóng góp to lớn đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Thủ tướng và Phó Thủ tướng thường trực cũng đã tới dâng hương nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Một tấm gương sáng về sự quyết liệt trong chỉ đạo điều hành và hết lòng vì sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Tới dâng hương tưởng nhớ nguyên Thủ tướng Võ Văn Kiệt và thăm hỏi gia đình.
Thủ tướng nhắc lại những đóng góp lớn lao của nguyên Thủ tướng Võ Văn Kiệt từ năm 1988 đến năm 1997.
Giai đoạn đất nước bắt đầu mở cửa hội nhập với khu vực và thế giới.
Với tầm nhìn chiến lược, nguyên Thủ tướng Võ Văn Kiệt đã có nhiều quyết sách quan trọng.
Đối với sự phát triển bền vững của đồng bằng sông Cửu Long mà chính phủ hiện nay đang tiếp tục theo đuổi.
Nhằm đưa vùng đồng bằng trù phú này phát triển bền vững theo hướng thuận thiên và chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trước đó, Thủ tướng và Phó Thủ tướng thường trực đã tới dâng hương tưởng nhớ nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Một nhà lãnh đạo có tầm chiến lược và tư duy nhạy bén, để lại nhiều dấu ấn sâu sắc.
Góp phần tạo nên những bước tiến quan trọng, thay đổi về chất trong công tác đối ngoại và hội nhập đất nước.